Ngày 18 tháng 6, tại trụ sở Bộ Ngoại giao, Bộ Ngoại giao đã phối hợp với Bộ Công Thương, Bộ Kế hoạch và Đầu tư và Ủy ban Đối ngoại Quốc hội.
Trao các công hàm thông báo việc Việt Nam phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư EVIPA cho phái đoàn Liên minh châu Âu EU tại Hà Nội.
Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn nhấn mạnh, quyết định của Nghị viện châu Âu thông qua hiệp định EVFTA và EVIPA vào tháng 2 năm 2000.
Và quyết định phê chuẩn của Quốc hội Việt Nam khẳng định mạnh mẽ mong muốn, lợi ích và quyết tâm của hai bên tiếp tục nâng tầm.
Và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ hợp tác và đối tác toàn diện Việt Nam EU sau 30 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Thứ trưởng Thường trực Bùi Thanh Sơn đề nghị các bộ ngành liên quan của Việt Nam và các cơ quan của EU tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Để đưa hiệp định EVFTA sớm có hiệu lực, đem lại những lợi ích thiết thực cho người dân và doanh nghiệp hai bên.
Thứ trưởng cũng đề nghị các nước thành viên EU hoàn thành phê chuẩn hiệp định EVIPA trong thời gian sớm nhất.
Đại sứ khẳng định việc hai bên thông qua hiệp định là dấu mốc lịch sử, tạo các khuôn khổ quan trọng.
Thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ thương mại, đầu tư và quan hệ nhiều mặt giữa Việt Nam EU.
Phía EU khẳng định sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Việt Nam thực thi hiệu quả hiệp định EVFTA và thúc đẩy các nước thành viên sớm phê chuẩn EVIPA.